Đêm và sáng nay do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao hình thành trên khu vực vùng núi Bắc Bộ đã gây mưa vừa mưa to trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Mưa lớn bất ngờ đã gây ngập úng nhiều tài sản của người dân.
Theo báo cáo sơ bộ của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai.
Mưa lớn chút xuống đã gây ngập úng sâu từ 0,5 đến 1 mét tại tổ 17, 18 và khu vực quanh chợ phường Pom Hán, thành phố Lào Cai.
Nhiều hộ dân nước tràn vào trong nhà phải di chuyển đồ đạc để tránh bị hư hỏng.
Toàn bộ diện tích rau màu của người dân tổ 19 20 bị đất cát vùi lấp và ngập úng hư hại nặng.
Dự báo ngày và đêm nay 27 tháng 7, vùng hội tụ gió trên cao ảnh hưởng đến Lào Cai có cường độ ổn định.
Vẫn sẽ gây mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Vì vậy người dân, nhất là khu vực vùng núi, cần tăng cường cao nhất công tác phòng chống lũ quét và sạt lở đất đá.
Vùng thấp vùng trũng cần đề phòng ngập úng sâu, cảnh giác với lốc xoáy, gió giật mạnh, sét đánh trong cơn dông.